Dù công ty URC đã bị xử phạt, nhưng câu chuyện dường như chưa khép lại bởi còn quá nhiều câu hỏi cần phải làm rõ.
Trong đó có câu hỏi quyền lợi của người tiêu dùng bị xâm hại sẽ bị xử phạt như thế nào?
Nếu có thì họ có được đền bù không và đền bù như thế nào? Ngày 31 tháng 5 năm 2016, Thanh tra Bộ Y tế đã ra quyết định xử phạt công ty URC 5,8 tỷ đồng.

một mg chỉ trong một ngày thì một hai tuần sau là có thể bị nhẫn độc nặng
Hành tiêu hủy và thu hồi các sản phẩm này. Tuy nhiên, câu chuyện không dừng lại ở sản phẩm bị thu hồi mà là mức độ nguy hại của chì nếu tồn dư quá nhiều trong cơ thể. Những cái người uống phải uống nhiều ấy, bởi vì người ta có thống kê, những cái nhà khoa học đã chỉ ra như này, nếu tôi đưa vào cơ thể 1.000.
Mg chì là có thể ngộ độc chết ngay. Nếu tôi đưa vào cơ thể 10 mg chì trong một ngày thì 1-2 tuần sau là có thể bị nhiễm độc nặng. Và nếu tôi đưa vào cơ thể 1 mg mỗi ngày thì sau nhiều ngày sau có thể bị ngộ độc mãn tính. Đấy, nó thể hiện ra cả một cái hội chứng ngộ độc mãn tính về thần kinh, về tiêu hóa, về tim mạch, về thận, vân vân.
Vậy còn quyền lợi của người tiêu dùng thì sao?
Khi chót mua, chót dùng phải thứ sản phẩm không an toàn này thì họ có thể kiện nhà sản xuất được không?
Phải làm thế nào để.
Đòi lại những quyền lợi chính đáng, bù đắp cho những rủi ro về sức khỏe mà họ có thể gặp phải.
Trong trường hợp mà người tiêu dùng không có hội đủ những tài liệu để đưa ra tòa án khởi kiện yêu cầu bồi thường thiệt hại.
Thì ít nhất người ta cũng có thể nhờ làm đơn, nhờ đến Hội Bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Hoặc nhờ đến các cơ quan thanh tra, cơ quan điều tra để tiến hành điều tra làm rõ.
Ở đây tôi đơn cử như đến làm đơn gửi đến các cái thanh tra của các sở y tế hoặc của Bộ Y tế.
Đây là cả một vấn đề mà.
Cũng tạm gọi là thách thức người tiêu dùng.
Bởi vì một cái cơ bản nhất là cái chứng cứ.
Thế thì theo luật bảo vệ dùng hiện hành ấy, thì cũng đã đưa ra được bốn phương thức.
Để người tiêu dùng có thể sử dụng khi bảo vệ quyền lợi cho mình.
Trước những tranh chấp giữa mình và cái tổ chức cá nhân kinh doanh.
Trên thực tế, phần lớn người tiêu dùng khi mua sản phẩm đã không lấy hóa đơn.
Khi sử dụng xong sản phẩm.
Cũng ít khi có ai có thói quen giữ lại vỏ chai để phòng trường hợp có thể khiếu kiện.
Rõ ràng luật đã quy định.
Nhưng để người tiêu dùng có được những chứng cứ chính xác để bảo vệ quyền lợi của mình là rất khó.
Điều này không khác gì chờ được vạ thì má đã sưng.